Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với YouTube và Google để gỡ bỏ hàng nghìn clip có nội dung xấu độc, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bên cạnh đó, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng cung cấp danh sách 20 nhãn hàng có quảng cáo trên các clip YouTube phản động.
Sau đó, Cục tiếp tục công bố thêm 40 nhãn hàng mới vẫn phát quảng cáo trong các clip phản động hoặc quảng cáo của họ xuất hiện bên cạnh các video xấu độc.
Việc ngăn chặn những hoạt động quảng cáo trên mạng xã hội đang được Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo sát sao với quyết tâm dọn rác trên mạng xã hội.
Trong buổi làm việc chiều nay ngày 25 tháng 6 với các bộ ngành, các doanh nghiệp có liên quan đến hoạt động quảng cáo của Google tại Việt Nam.
Về vấn đề chấn chỉnh các hoạt động quảng cáo trên mạng xã hội, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã khẳng định sự quan trọng của việc giữ gìn một không gian mạng lành mạnh.
Có các bộ ngành.
Có các cơ quan báo chí.
Điều này nó thể hiện vấn đề mà hôm nay chúng ta đặt ra rất là nóng và được mọi người quan tâm một cách sâu sắc.
Loài người thì đang chứng kiến một cái sự chuyển đổi hết sức vĩ đại trong lịch sử mấy chục nghìn năm tồn tại của loài người.
Đó là sự chuyển đổi từ thế giới thực vào thế giới ảo.
Có người thì gọi thế giới số, không gian mạng.
Trong 2 năm qua, Google đã hợp tác với Bộ Thông tin và Truyền thông gỡ bỏ khoảng 8.000 video clip xấu độc trên YouTube theo yêu cầu của Bộ.
Tuy nhiên, tình trạng đăng tải các video clip xấu độc trên nền tảng này vẫn còn rất nhiều và có chiều hướng gia tăng.
Nguyên nhân dẫn đến sai phạm trên của Google, YouTube là do cơ chế quản lý nội dung đăng tải còn lỏng lẻo.
Người dùng dễ dàng mua quảng cáo trực tiếp với Google, YouTube mà không cần thông qua đại lý trong nước.
Hiện nay là không kiểm soát được hoạt động đăng phát quảng cáo trên các clip YouTube và mạng lưới quảng cáo AdSense.
Tôi đã rà quét và đã gửi công văn cảnh báo đến 100 nhãn hàng trong nước là có cái tình trạng là các cái clip quảng cáo của họ hoặc các cái banner bị xuất hiện cài vào các cái clip và các cái kênh có nội dung vi phạm pháp luật Việt Nam.
Rất nhiều nhãn hàng là sửng sốt bất ngờ khi biết được chuyện này.
Vì một là họ không kiểm soát được.
Và các đại lý quảng cáo đang chạy quảng cáo cho họ cũng có đại lý nói rằng là không kiểm soát được.

Nếu nói đúng hơn là phải nói là không chi phối được cái việc này với cả YouTube.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết các sai phạm này đều đến từ nhiều chủ thể tham gia hoạt động trên YouTube, bao gồm YouTube, Google.
Các đại lý quảng cáo của Google tại Việt Nam, những người mua quảng cáo, những nhà sáng tạo nội dung trên YouTube.
Tuy nhiên, chính các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ quảng cáo tại Việt Nam thừa nhận họ vẫn chưa có công cụ kỹ thuật để có thể tự động tìm ra các video có nội dung xấu độc trên YouTube.
Hoàn toàn tụi em sẽ không.
Có quản lý chặt chẽ được, tức là những cái phần mà video khác đính kèm.
Thì cái này là tại vì cái nền tảng đó là xây dựng và do YouTube và Google họ quản lý.
Cho nên thực sự ngăn chặn thì mình chỉ sàng lọc và mình chỉ khi mà có mà xảy ra những cái việc như vậy tụi em làm việc ngay với khách hàng.
Trong buổi làm việc, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng khẳng định sẽ lập danh sách các nhà sáng tạo nội dung chuyên nghiệp kiếm tiền trên YouTube để quản lý.
Phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Kênh vi phạm sẽ phải đối mặt với việc bị gỡ hẳn kênh thay vì chỉ gỡ clip như hiện nay.